Mặc dù 2 ngày qua trên địa bàn tỉnh Phú Yên trời đã có nắng, nước rút nhiều nhưng vẫn còn hơn 2.000 hecta lúa vụ đông xuân đang bị ngập nước.
Phần lớn diện tích bị ngập đều nằm ở các vùng trũng hoặc cuối các kênh tưới và đều gieo xạ muộn do thời tiết.
Bị thiệt hại nặng nhất là huyện Tuy An có khoảng 1.000 hectare, tập trung ở các xã An Nghiệp, An Định bị ngập với tỷ lệ mất trắng từ 30 tới 70%.
Nguyên nhân là do tình trạng mưa bất thường trong những ngày đầu tháng 2 năm 2017 vừa qua đã làm cho hàng nghìn hecta lúa vụ đông xuân ở tỉnh Phú Yên bị ngập úng nghiêm trọng, nhiều diện tích có nguy cơ bị mất trắng.
Nhà nước hỗ trợ được cái phần nào để đỡ bà con mình có ăn giáp hạt, đỡ đến cái vụ 8 năm sau chứ. Còn bây giờ thì bà con đành chịu chết, giờ nó ngập triền miên.
theo nhiều nông dân đợt mưa bất thường này đã là lần thứ ba trong vụ đông xuân hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Khiến hàng ngàn nông dân ở tỉnh Phú Yên bị mất giống và thiệt hại nặng nề.
Nhiều địa phương đã gieo xạ lần 2, lần 3 nhưng vẫn bị mất trắng. Cây lúa giờ nó mềm yếu hết rồi, mà khi giật ra là cây lúa là.

Khó khăn lớn nhất hiện nay theo nông dân là không còn nguồn lúa giống để gieo xạ lại.
Trong trường hợp nếu có lúa giống để làm đất gieo xạ lại thì dẫn đến nguy cơ trễ tiếp vụ lúa hè thu.
Do vậy nhiều khả năng nông dân sẽ phải bỏ hoang đất lúa trong vụ đông xuân này.
Hoặc chuyển sang trồng các loại cây ngắn ngày khác.
Giống thì hiện nay thì hợp tác xã trong dân hầu như là hết.
Bây giờ thì yêu cầu là các ngành chức năng như ở đây có liên minh các hợp tác xã.
Ủy ban nhân dân thành phố nghiên cứu các kho giống của các tỉnh bạn.
Có hay không cho địa phương thôi chứ thật ra địa phương cũng bó tay.
Được biết, vụ đông xuân năm nay tỉnh Phú Yên gieo xạ trên 26.000 hecta lúa.
Trong đó có gần 8.870 ha gieo xạ muộn.
Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Phú Yên cũng đã khuyến cáo nông dân.
Với tình hình thời tiết hiện nay rất thuận lợi cho sâu và bệnh đạo ôn phát sinh gây hại.
Nên bà con cần thường xuyên kiểm tra đồng ruộng để chủ động các biện pháp phòng trừ hiệu quả.